Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Ngày hôm nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc và trao quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an cho các đơn vị tham gia phá án.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các đơn vị tiếp tục mở rộng điều tra vụ án tại các tỉnh thành để xử lý đúng người, đúng tội.
Quá trình điều tra phải bảo đảm yêu cầu về nghiệp vụ, pháp luật, tạo đồng thuận trong dư luận.
Bước đầu công an xác định công ty Alibaba do Nguyễn Thái Luyện sinh năm 1985 cầm đầu đã lừa hơn 6.700 khách hàng để chiếm đoạt hơn 2.500 tỷ đồng.
Ngoài việc bắt giữ khẩn cấp Luyện và Nguyễn Thái Lĩnh, sinh năm 1989, em trai của Luyện, công an còn mời nhiều nhân sự chủ chốt của công ty này lên làm việc để củng cố hồ sơ vụ án.